Là một trong những cơ sở đào tạo công lập đầu ngành về thể dục thể thao.
Những năm qua, trường Đại học Thể dục Thể thao Bắc Ninh đã đào tạo, nuôi dưỡng ước mơ, đam mê.
Cho hàng vạn vận động viên, những người đem vinh quang và tự hào cho thể thao nước nhà.
Khai giảng năm học 2020-2021, mục tiêu quan trọng mà nhà trường hướng tới là đổi mới.
Nâng cao chất lượng giáo dục.
Chương trình đào tạo thường xuyên được ra soát, điều chỉnh, đáp ứng nhu cầu của xã hội.
Khai giảng năm học 2020-2021, trường Đại học Thể dục Thể thao Bắc Ninh đón hơn 300 sinh viên nhập học.
Đây sẽ là cơ hội tốt để sinh viên học tập, rèn luyện, trưởng thành.
Đóng góp cho sự phát triển của thể thao Việt Nam. Nhà trường cũng hết sức lưu ý và tập trung chỉ đạo về công tác nghiên cứu khoa học không chỉ cho giáo viên mà cho cả sinh viên. Sinh viên năm thứ nhất và cũng đã làm quen với lại nghiên cứu khoa học, và hướng nghiên cứu khoa học của chúng tôi hiện nay là.
Đi sâu vào ứng dụng và thực tiễn trong công tác đào tạo và huấn luyện vận động viên.
Là ngôi trường duy nhất ở Việt Nam kết hợp giữa nghiên cứu khoa học với ứng dụng trong thực tiễn.
Để đào tạo tài năng thể dục thể thao nên những năm qua, công tác đào tạo vận động viên.
Cũng ghi nhận nhiều thành tích xuất sắc tại các giải trong nước và quốc tế.
Với tổng số 114 huy chương các loại, trong đó có một huy chương bạc quốc tế.
Với cái sự liên kết với các trung tâm đào tạo thể dục thể thao ở khu vực và thế giới.
Hàn Quốc, Nhật Bản, Trung Quốc, Nga và các nước khác.
Đây là những cái việc kết nối để trao đổi về kinh nghiệm đào tạo học thuật.
Cũng như rằng là mở các cuộc hội thảo trao đổi học sinh sinh viên và các vận động viên.
Kết nối được tất cả các trung tâm đào tạo có uy tín ở khu vực thế giới.
Nó sẽ làm nâng cao được cái năng lực và nâng cao được.
Cái chất lượng đội ngũ giảng viên của.

Chất lượng đào tạo gắn với thực tiễn và mở rộng hợp tác quốc tế sẽ là những điều kiện thuận lợi.
Để hàng trăm sinh viên nuôi dưỡng thực hiện ước mơ thể thao của mình.
Đồng thời giúp trường Đại học Thể dục Thể thao Bắc Ninh tiếp tục hành trình khẳng định.
Là cơ sở đào tạo có uy tín trên một số lĩnh vực trong khu vực ASEAN và châu Á.